Tại Đà Nẵng, nhiều tuyến đường vào trung tâm thành phố sẽ cấm lưu thông xe tải, xe ben và xe kéo semi-remote trong thời gian tổ chức tuần lễ cấp cao APEC.
Cụ thể từ ngày 3 tháng 11 đến hết ngày 12 tháng 11 sẽ cấm các loại ô tô tải hoạt động 24 trên 24 giờ trên tất cả các tuyến đường.
Xe ô tô khách trên 16 chỗ ngồi, xe vệ sinh môi trường, vận chuyển rác thải, chất thải sẽ bị cấm từ 5 giờ tới 23 giờ trên nhiều tuyến đường thuộc các quận Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn, Hải Châu và Thanh Khê.
Ngoài ra, từ ngày 5 tháng 11 đến hết ngày 12 tháng 11, các loại phương tiện trừ xe có phù hiệu phục vụ APEC sẽ bị cấm dừng đỗ trên nhiều tuyến phố.
Các tàu du lịch trên sông Hàn cũng sẽ tạm dừng hoạt động vào các ngày mùng 9, mùng 10 và 11 tháng 11.
Để phục vụ cho hội nghị cấp cao APEC, thành phố Đà Nẵng đã bố trí đầy đủ 75 vị trí đỗ chuyên cơ tại sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Theo thông tin từ Cục Hàng không Việt Nam, dự kiến trong tuần lễ diễn ra hội nghị, số lượng chuyên cơ và máy bay phục vụ lãnh đạo các thành viên APEC đến sân bay Đà Nẵng là rất lớn.
Các chuyến máy bay này đều có yêu cầu đặc biệt trong công tác an ninh và an toàn.